Thưa quý vị, giới chức Ukraine ngày hôm qua xác nhận hơn 260 binh sĩ, trong đó có nhiều binh sĩ bị thương nặng.
Đã được sơ tán khỏi nhà máy Azovstal tại thành phố Mariupol.
Theo Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Malia, 53 binh sĩ bị thương nặng đã được chuyển đến bệnh viện Novoazovsk.
Trong khi đó, hơn 200 binh sĩ khác đã được sơ tán tới Olenivka thông qua một hành lang nhân đạo.
Hiện không rõ có bao nhiêu binh sĩ còn lại trong nhà máy Azovstal.
Và phía Ukraine cam kết sẽ giải cứu các binh sĩ còn mắc kẹt bên trong.
Động thái trên diễn ra chỉ vài giờ sau khi Bộ Quốc phòng Nga thông báo về một thỏa thuận.
Cho phép những người bị thương rời khỏi nhà máy thép Azovstal để điều trị tại một thị trấn thuộc vùng lãnh thổ Donetsk, miền đông.